Từ chiều tối 29 tháng 9, một số khu vực giáp sông, địa hình thấp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Bị ngập sâu trong nước do triều cường lên cao, vượt mức báo động 3.
Theo ghi nhận, tuyến đường Lương Định Của ngập khá sâu, khoảng 0,3 đến 0,5 mét.
Ngập nặng nhất là một số khu vực thuộc quận 7, huyện Nhà Bè có vị trí thấp.
Tiếp giáp sông Xoài Rạp và nhiều tuyến kênh.
Trên đường Trần Xuân Soạn, nước ngập sâu 0,5 mét, giao thông đi lại khó khăn.
Nhiều tuyến hẻm nước ngập vào tận cửa và người dân vất vả che chắn, tát nước.
Dự báo của Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ cho biết, mực nước đỉnh chiều.
Tại trạm Phú An trên sông Sài Gòn, trạm Nhà Bè trên sông Đồng Điền.
Có khả năng xuất hiện từ ngày 30 tháng 9 đến mùng 1 tháng 10 và đạt mức 1,65 đến 1,7 mét.
Tức là trên báo động 3 từ 0,15 đến 0,2 m.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tp hcm.
đề nghị các địa phương chủ động triển khai phương án
Địa phương chủ động triển khai phương án phòng chống, ứng phó với ngập lụt do mưa và triều cường.
Theo đó, dự báo thời gian xuất hiện đỉnh triều vào lúc 5 đến 7 giờ và 17 đến 19 giờ.
Kéo dài từ 3 đến 4 ngày.
Ủy ban Nhân dân các quận 2, Thủ Đức, Bình Thạnh, Bình Tân, huyện Nhà Bè, Hóc Môn.
Thường xuyên thông báo về diễn biến đợt triều cường cho nhân dân chủ động ứng phó.
Kịp thời chuẩn bị vật tư như cự tràm, lưới B40, vải bạt, bao tải đất, cát.
Cời đắp bờ bao xung yếu không để ảnh hưởng đến sản xuất, sinh hoạt của người dân.
Các sở, ngành, đơn vị liên quan chuẩn bị lực lượng, phương tiện, trang thiết bị.
Vận hành hiệu quả các cống ngăn triều, trạm bơm, bố trí máy bơm nước di động.
Kịp thời khắc phục các sự cố ngập úng do triều cường gây ra.
Đối với các tuyến đường nhiều khả năng ngập do triều cường.
Các đơn vị chức năng phải cắm biển cảnh báo và bố trí lực lượng hướng dẫn người dân di chuyển an toàn.